Trong khi đó, Thành ủy Đà Nẵng đã ban hành nghị quyết về việc tăng cường một số biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, thành phố sẽ thực hiện giãn cách trên địa bàn toàn thành phố theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, bắt đầu từ chiều tối ngày hôm nay 31 tháng 7.
Bắt đầu từ 18 giờ ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng sẽ thực hiện các biện pháp mạnh hơn, cao hơn các biện pháp phòng chống dịch.
Theo nội dung chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ nhằm đảm bảo phong tỏa, giãn cách và cách ly trên địa bàn toàn thành phố.
Bao gồm các biện pháp cấm, hạn chế người, phương tiện đi lại và một số hoạt động trong thời gian nhất định.
Trong thời gian này, Đà Nẵng tiếp tục triển khai khẩn trương kế hoạch xét nghiệm trên diện rộng, đẩy nhanh kế hoạch tiêm vaccine.
Thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, đảm bảo không để bất cứ người dân nào thiếu ăn, xem xét trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy Đảng, cơ quan địa phương nếu để xảy ra tình trạng này.
Cùng với đó tiếp tục hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch ở các doanh nghiệp để đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh.